Tháng 5 năm 2015, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Ban Ki-moon có chuyến thăm và thắp hương tại nhà thờ họ Phan Huy, xã Sài Sơn, Quốc Oai, Hà Nội.
Đây được coi là chuyến đi mang tính chất cá nhân của ngài Tổng thư ký.
Thế nhưng, trong chuyến viếng thăm này, ông đã để lại bút tích.
Và cũng chính điều đó, những ngày qua đã dấy lên thông tin cho rằng ông Ban Ki-moon có gốc Việt Nam và là con cháu dòng họ Phan Huy.
Có lẽ chưa nói đến đúng sai, bởi thời gian sẽ cho câu trả lời đúng đắn.
Nhưng ít nhất, câu chuyện đó còn mang một giá trị nhân văn, một bài học ý nghĩa, một lời nhắn gửi cho tất cả chúng ta.
Mời quý vị và các bạn đón xem chương trình Nguồn Cội phát sóng vào lúc 20 giờ 15 phút ngày mùng 5 tháng 11 trên kênh An ninh Thế giới thuộc hệ thống của truyền hình An Viên.